Tại địa điểm cách ly tập trung trường quân sự tỉnh Hòa Bình ở tổ 14 phường Thịnh Lan, thành phố Hòa Bình.
Đại diện Hội Thống nhất Dân chủ vì Hòa bình của Hàn Quốc tại Việt Nam.
Trung tâm Giao lưu Văn hóa Việt Hàn, Hội Phụ nữ Kowin Hàn Quốc tại Việt Nam.
Đã hỗ trợ nhu yếu phẩm phòng chống dịch COVID-19.
Nhu yếu phẩm bao gồm chăn cùng một số loại thực phẩm như bánh, cá ngừ đóng hộp, lá rong biển.
Cà phê, sữa, mì tôm, nước với tổng giá trị khoảng 90 triệu đồng.
Trong ngày 6 tháng 3, ngoài hỗ trợ cho hơn 100 công dân Việt Nam trở về từ Hàn Quốc.
Tại trường quân sự tỉnh Hòa Bình. Đoàn còn hỗ trợ nhu yếu phẩm cho 16 tỉnh thành phố khác.
Thuộc khu vực miền Bắc như Hà Nội, Bắc Ninh, Hải Dương, Hải Phòng, Thái Bình, Quảng Ninh.
Tại buổi tặng quà, ông Lim Sung Jun, Phó Chủ tịch Hội Thống nhất Dân chủ vì Hòa bình.
Của Hàn Quốc tại Việt Nam đã nhắn nhủ mọi người hãy cố gắng cùng nhau vượt qua khó khăn này.
Đồng thời chia sẻ, động viên, khích lệ tinh thần của mọi người để cùng nhau cố gắng vượt qua dịch bệnh COVID-19.